Hướng tới kỷ niệm 66 năm ngày giải phóng thủ đô, kỷ niệm 1010 năm Thăng Long Hà Nội và chào mừng Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố Hà Nội lần thứ 17, nhiệm kỳ 2020-2025. Sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật có ý nghĩa như kiến tạo bức tranh hành trình xe đạp trên vải khổng lồ và liên hoan nghệ thuật múa rồng Hà Nội năm 2020. Liên hoan năm nay thu hút 13 đội tham dự đến từ các quận huyện của thành phố.

đại hội đại biểu đảng bộ thành phố hà nội
Nâng cao ý thức trân trọng và giữ gìn các giá trị văn hóa quý báu của dân tộc cho thế hệ mai sau.